chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Cơ quan quản lý lẫn doanh nghiệp lữ hành sau vụ việc này, cơ quan quản lý cần phải có những định hướng cho các công ty du lịch để tránh những nơi có thể xảy ra rủi ro, hạn chế thấp nhất sự cố.
Khách du lịch cũng cần thận trọng và tỉnh táo khi lựa chọn điểm đến. Các công ty tổ chức du lịch phải đưa ra yêu cầu với đối tác để đảm bảo an toàn cho du khách của mình.
Khi xảy ra sự cố, phải hợp tác để xử lý một cách nhanh nhất có thể, thực hiện biện pháp bồi thường thiệt hại, bảo hiểm, chế độ thỏa đáng cho những người bị sự cố.
2018, một hành trình gian truân và ý nghĩa là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thời Nay. Năm 2018 là năm thành công toàn diện của kinh tế Việt Nam khi cả 12 trên 12 chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đạt và vượt mục tiêu đề ra.
Thật khó có cụm từ nào đúng hơn là cái kết trọn vẹn khi nhìn lại một năm, nền kinh tế Việt Nam đã nỗ lực để thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội với nhiều kỷ lục mới được thiết lập.
Một cái kết trọn vẹn cho năm 2018, nhưng có lẽ vẫn chưa đủ bởi thách thức.
Khó khăn phía trước vẫn còn rất lớn, bởi không thể vội chủ quan với những thành công đã đạt được.
Chỉ với tinh thần đột phá, dám nghĩ, dám làm như chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc mới bảo đảm nền kinh tế Việt Nam tiếp tục phát triển nhanh, bền vững trong năm 2019 cùng những năm tiếp theo.
Tăng trưởng kinh tế cao nhất trong 10 năm với GDP đạt 7,08%, Việt Nam đang lộ diện thêm nhiều tỷ phú đô la Mỹ.
Đây là nội dung được đề cập qua bài viết Việt Nam sẽ có thêm nhiều tỷ phú đô la Mỹ.
Với mức tăng trưởng kinh tế cao nhất trong 10 năm trở lại đây, năm 2018 đánh dấu sự phát triển mạnh mẽ của cộng đồng các doanh nghiệp Việt Nam.
Đặc biệt, cuộc cách mạng về thủ tục, sự quyết liệt trong cải cách môi trường đầu tư, khát vọng về một cộng đồng doanh nghiệp Việt đủ sức ra biển lớn là động lực cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Các doanh nghiệp lớn tiếp tục mở rộng quy mô, nâng tầm vị thế.
Các doanh nghiệp của các tỷ phú đều vươn lên hàng đầu trong các lĩnh vực hoạt động kinh doanh của mình và đủ sức cạnh tranh với các ông lớn đa quốc gia mà nhiều thập niên trước vốn là nỗi ám ảnh về thôn tính thị trường nội địa.
Theo các chuyên gia nhận định, việc các doanh nghiệp lớn mạnh vươn lên nắm giữ một ngành hàng trong nền kinh tế là rất quan trọng, bởi nếu không có những doanh nghiệp nội địa có quy mô tầm cỡ trấn giữ, nước ngoài sẽ nhảy vào, các ngành sản xuất, dịch vụ của chúng ta sẽ sớm rơi vào tay họ.

Cả trăm hecta, nông dân vừa mới gieo sạ được 3 đến 7 ngày đã bị ngập sâu, làm hư hại hết giống. Người dân ngao ngán vì chưa có năm nào lũ đến muộn như vậy. Lũ về kéo củi, rác, cát sỏi ập vào phá tan hết ruộng đồng.
Tại tỉnh Phú Yên, trong ngày 30 tháng 12, lũ trên các sông vẫn ở mức cao, khi các hồ thủy điện và thủy lợi tiếp tục xả lũ, tạo lũ kép.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.